Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, ngày 24 tháng 3, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định.

Thầy ông nội Lê Tùng Vân cũng đã bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân, theo quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
bổ sung sửa đổi vào năm hai nghìn mười
Nhiều bạn đọc đặt câu hỏi.
Vì sao cùng bị khởi tố về cùng một tội danh?
Nhưng bà Hằng bị tạm giam, còn thấy ông nội lại được tại ngoại.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Bà Hằng bị bắt về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Quy định tại điều 331 Bộ luật hình sự.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm phê chuẩn.
Sau sự việc này, nhiều bạn đọc đặt câu hỏi.
Vì sao cùng bị khởi tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ?
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
quy định tại điều ba trăm ba mươi một
331, nhưng bà Nguyễn Phương Hằng bị tạm giam, còn ông Lê Tùng Vân được tại ngoại.
Về vấn đề này, tiến sĩ luật Đặng Văn Cường cho biết.
theo quy định tại điều ba trăm ba mươi một bộ luật hình sự năm hai nghìn mười
Hai nghìn mười năm, tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Là tội ít nghiêm trọng nếu truy tố theo khoản 1.
Và là tội nghiêm trọng nếu truy tố theo khoản 2 của điều luật.
Việc xác định loại tội ít nghiêm trọng hay tội nghiêm trọng.
Sẽ là một trong những yếu tố quan trọng quyết định đến việc áp dụng các biện pháp ngăn chặn.
Theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015.
Sau khi khởi tố bị can, cơ quan điều tra sẽ áp dụng biện pháp tạm giam.
Để phục vụ điều tra hoặc áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tùy thuộc vào từng diễn biến của vụ án cụ thể căn cứ và quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015.
Điều 119 Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015 quy định về biện pháp.
Tạm giam có thể áp dụng đối với bị can, bị cáo về tội đặc biệt nghiêm trọng, tội rất nghiêm trọng.
Trong khi đó, việc phân biệt các loại tội phạm được Điều 9 Bộ Luật Hình sự năm 2015 quy định như sau.
Tội phạm ít nghiêm trọng là tội phạm có tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội không lớn.
Mà mức cao nhất của khung hình phạt do bộ luật này quy định đối với tội ấy là phạt tiền, phạt cải tạo không giam giữ hoặc phạt tù đến 3 năm.
Tội phạm nghiêm trọng là tội phạm có tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội lớn.
Mà mức cao nhất của khung hình phạt do bộ luật này quy định đối với tội ấy là từ trên 3 năm tù đến 7 năm tù.
Tội phạm rất nghiêm trọng là tội phạm có tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội rất lớn.
Mà mức cao nhất của khung hình phạt do bộ luật này quy định đối với tội ấy là từ 7 năm tù đến 15 năm tù.
Tội phạm đặc biệt nghiêm trọng là tội phạm có tính chất và mức độ nguy hiểm cho xã hội đặc biệt lớn.
Mà mức cao nhất của khung hình phạt do bộ luật này quy định đối với tội này là từ trên 15 năm tù đến 20 năm tù, tù chung thân hoặc tử hình.
Như vậy, theo quy định của pháp luật, biện pháp tạm giam sẽ áp dụng với các bị can bị khởi tố trong khung hình phạt.
Có tội danh từ 7 năm tù trở lên đến 15 năm tù là tội rất nghiêm trọng và tội danh có khung hình phạt từ 15 năm tù trở lên là tội đặc biệt nghiêm trọng.
Bộ luật tố tụng hình sự cũng quy định, tạm giam có thể áp dụng đối với bị can, bị cáo về tội nghiêm trọng, tội ít nghiêm trọng.
Mà Bộ luật hình sự quy định hình phạt tù trên 2 năm khi có căn cứ xác định người đó thuộc một trong các trường hợp.
Đã bị áp dụng biện pháp ngăn chặn khác nhưng vi phạm, không có nơi cư trú rõ ràng hoặc không xác định được lý lịch của bị can.
Bỏ trốn và bị bắt theo quyết định truy nã hoặc có dấu hiệu bỏ trốn, tiếp tục phạm tội hoặc có dấu hiệu tiếp tục phạm tội, cản trở điều tra.
Khoảng 4, điều 119 Bộ luật Tố tụng hình sự quy định đối với bị can, bị cáo là phụ nữ, có thai hoặc đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Là người già yếu, người bị bệnh nặng mà có nơi cư trú và lý lịch rõ ràng thì không tạm giam mà áp dụng biện pháp ngăn chặn khác.
Trừ các trường hợp bỏ trốn và bị bắt theo quyết định truy nã, tiếp tục phạm tội.
Từ phân tích trên, tiến.
Sĩ Cường cho biết, cơ quan điều tra đang cho rằng bà Hằng đã có hành vi không hợp tác, cản trở hoạt động điều tra.
Ngoài ra, khi cơ quan điều tra có quyết định hạn chế xuất cảnh, bà này cũng có những phát ngôn thể hiện không chấp nhận, không chấp hành.
Như vậy, căn cứ vào quy định tại khoản 2, điều 119 Bộ luật Tố tụng hình sự, cơ quan điều tra tiến hành tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng là có căn cứ.
Trong khi đó, ông Lê Tùng Vân có yếu tố là người già yếu, trên 75 tuổi và không thuộc một trong các trường hợp bắt buộc phải áp dụng biện pháp tạm giam.
theo điều 119 như đã nói ở trên, nên không bị bắt tạm giam mà được cho tại ngoại.
Tiến sĩ Cường cho biết thêm, trong quá trình điều tra, bà Nguyễn Phương Hằng có thể sẽ được thay đổi biện pháp ngăn chặn từ tạm giam sang cấm đi khỏi nơi cư trú.
Nếu cơ quan tố tụng có căn cứ cho thấy bị can hợp tác với cơ quan điều tra trong việc làm rõ vụ án và không có dấu hiệu bỏ trốn.
Dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ luật Đặng Văn Cường cho biết, pháp luật Việt Nam ghi nhận quyền tự do ngôn luận, tự do bày tỏ quan điểm.
Thái độ ý kiến của mình đối với các vấn đề xã hội. Tuy nhiên, quyền tự do đó cũng trong khuôn khổ pháp luật.
Nếu đi quá giới hạn của quyền tự do ngôn luận thì sẽ xâm phạm đến các quyền hợp pháp khác của công dân.
Với tội danh của bà Nguyễn Phương Hằng, chuyên gia luật cho biết CEO Đại Nam có thể sẽ phải đối mặt với mức án 7 năm tù.
Ông Đặng Văn Cường nói, hiến pháp và pháp luật Việt Nam ghi nhận các quyền cơ bản của công dân như quyền tự do ngôn luận.
Quyền hội họp, quyền được bảo vệ về danh dự và nhân phẩm.
Quyền được bảo vệ về bí mật đời tư cá nhân.
Quyền tự do cũng có giới hạn của nó, chứ không phải là tự do muốn nói gì thì nói, muốn làm gì thì làm.
Theo ông Cường, những hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Được thể hiện rất đa dạng như chửi bới, xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác, thu thập, sử dụng trái phép thông tin của người khác.
Hành vi sẽ bị xử lý hình sự nếu như hành vi này ảnh hưởng nghiêm trọng đến lợi ích nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ông Cường nêu quan điểm trong các buổi phát trực tiếp bày tỏ quan điểm, thái độ của mình trên mạng xã hội trong khoảng 2 năm qua.
Bà Nguyễn Phương Hằng đã đưa ra rất nhiều thông tin bất ngờ, đã thực hiện hoạt động phát trực tiếp trên mạng xã hội để tố cáo rất nhiều người.
Về hành vi ăn chặn từ thiện, về lối sống thiếu chuẩn mực, về các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Điều đáng chú ý là nhiều nội dung đã được cơ quan điều tra kết luận là không đủ căn cứ.
Nhiều người cũng đã có đơn thư tố cáo nữ doanh nhân này về hành vi vu khống, xúc phạm danh dự nhân phẩm của họ.
Nhiều thông tin đã được xác định là không có thật, có tính chất xúc phạm đến danh dự nhân phẩm của người khác.
Nên việc cơ quan điều tra khởi tố nữ doanh nhân này về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ là có cơ sở.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ hành vi cụ thể xảy ra ở thời gian, không gian nào, hành vi đó xâm phạm đến lợi ích nào của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức nào, cá nhân nào, mức độ ảnh hưởng, thiệt hại đến đâu.
Để xác định hành vi phạm tội và hậu quả do hành vi gây ra.
Với tội danh này, bà Nguyễn Phương Hằng sẽ phải đối mặt với hình phạt có thể tới 7 năm tù.
Cụ thể, tội danh và hình phạt được Bộ luật hình sự quy định tại Điều 331 như sau.
Người nào lợi dụng các quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tự do tín ngưỡng, tôn giáo, tự do hội họp.
Lập hội và các quyền tự do dân chủ khác, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Thì bị phạt cảnh cáo, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Hai, phạm tội gây ảnh hưởng sâu đến an ninh trật tự an toàn xã hội thì bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Ông Cường thông tin rằng, ngoài tội danh lợi dụng quyền tự do dân chủ đã bị khởi tố.
Có thể cơ quan điều tra sẽ tiếp tục làm rõ hành vi của bà Nguyễn Phương Hằng trong thời gian qua.
Theo nội dung đơn thư tố cáo của nhiều người.
Trong đó có các hành vi như vu khống, làm nhục người khác, đưa thông tin trái phép trên mạng internet.
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói với tội danh lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bà Nguyễn Phương Hằng rất có thể sẽ phải đối mặt với khung hình phạt nghiêm minh từ pháp luật lên tới 7 năm tù.
Hiện cơ quan công an vẫn đang tiếp tục điều tra và chưa đưa ra kết luận cụ thể.
Có thể thấy, việc CEO Đại Nam bị bắt đang là thông tin gây chấn động cộng đồng mạng và được rất nhiều người quan tâm.
Vậy những diễn biến tiếp theo về vụ án này sẽ như thế nào?
Mời quý vị hãy đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.